hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thành Vinh rất vui mừng. Ngoài ra, nhiều sao Việt khác như Dương Yến Ngọc, Hồ Quang Hiếu, Vũ Hà, Minh Quân cũng đã chia sẻ.
Ca sĩ Vũ Hà cũng dẫn link rất nhiều các bài báo kèm chia sẻ.
Oan đã được giải, báo đăng tới tấp và từ giờ đến chiều chắc vài chục báo nữa sẽ đăng.
Vi Pamper, vợ của diễn viên hài Mạc Văn Khoa cũng chia sẻ bài viết của Hoài Linh và ghi kèm bốn chữ.
Trời cao có mắt.
Ca sĩ Minh Quân cũng viết trên Facebook, chúc mừng anh, mọi chuyện đã sáng tỏ.
Ngoài ra, Minh Quân cũng lên án những nghệ sĩ là đồng nghiệp nhưng hùa theo nói xấu, chà đạp Hoài Linh.
Về vụ việc của Hoài Linh, tháng 5 năm 2021, nghệ sĩ Hoài Linh bị tố chưa chuyển 14 tỷ đồng tiền từ thiện đã quyên góp.
Từ các nhà hảo tâm vào tháng 10 năm 2020 tới người dân miền Trung bị lũ lụt.
Phía Hoài Linh đã quay clip xin lỗi và giải thích lý do.
Theo báo Tiền Phong, năm 2021 là một năm khó khăn của Hoài Linh khi đang là một nghệ sĩ được mến mộ.
Có lượng fan đông đảo từ trong nước tới hải ngoại.
Bỗng chốc đánh mất vì lùm xùm từ thiện.
Ồn ào bắt đầu nổ ra từ tháng 5 năm
Nam danh Hải bị một doanh nhân tố cáo ngâm hơn 14 tỷ đồng cứu trợ đồng bào miền Trung lũ lụt.
Trước bão dư luận, nghi ngờ anh biển thủ, Hoài Linh trần tình và xin lỗi khán giả.
vì chậm giải ngân số tiền cứu trợ lũ lụt và khẳng định.
Quý vị ơi, nếu lấy sự nghiệp 30 năm của mình để đánh đổi mười mấy tỷ này.
Thì quý vị thấy có nên không, chứ đừng nói gì chữ muốn.
Đầu tháng 6, anh nhờ ekip đến các tỉnh thành miền Trung bị thiên tai từ năm ngoái.
Chữa cháy số tiền 15,2 tỷ đồng chỉ trong vòng 6 ngày.
Sau đó, Hoài Linh tiếp tục đăng video công khai đầy đủ các chứng từ như clip, hình ảnh.
Và các tài liệu để chứng minh cho sự minh bạch và nói không làm mẻ một đồng nào của công chúng.
Thời điểm đó, Hoài Linh được mời thay Trấn Thành, Trường Giang ở Thách thức danh hài.
Cũng rất lâu rồi anh không tham gia game show.
Từ lùm xùm từ thiện, rất nhiều khán giả quay lưng với Hoài Linh, thậm chí tuyên bố tẩy chay bất kỳ chương trình, quảng cáo nào có Hoài Linh tham gia.
Chính vì vậy, nam danh hài đã xin rút khỏi ghế nóng của chương trình và nhắn nhủ với nhà sản xuất.
Các bạn đã thương mến và nhờ tôi tham gia thách thức danh hài.
Qua sự việc này, tôi xin các bạn được rút ra khỏi chương trình bởi vì tôi không muốn làm ảnh hưởng đến chương trình của các bạn.
Chúc các bạn có một mùa thách thức danh hài thật thú vị và có những tiết mục hay gửi đến quý khán giả, bà con khắp nơi.
Giữa những ồn ào về sự chậm trao số tiền từ thiện, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh lần đầu công khai bệnh án chữa trị ca tuyến giáp cho phóng viên Tiền Phong.
Đại diện của Hoài Linh cho biết anh được chuẩn đoán mắc ca tuyến giáp đã di căn và phải điều trị từ ngày 22 tháng 9 năm 2020.
Bên cạnh những ý kiến bênh vực nam nghệ sĩ vì vấn đề sức khỏe và chậm trễ trong việc đi từ thiện.
Thì cũng rất nhiều người chỉ trích bệnh án không liên quan đến việc cứu trợ đồng bào miền Trung gặp lũ lụt.
Không chỉ vướng scandal từ thiện, Hoài Linh gặp nhiều chuyện buồn liên tiếp.
Từ sự ra đi của đồng nghiệp thân thiết nghệ sĩ Chí Tài vào cuối năm 2020 đến dì ruột qua đời và đầu tháng 10 là bố ruột từ trần.
Đây cũng là dịp hiếm hoi người ta thấy Hoài Linh lộ diện sau 4 tháng ở ẩn kể từ lùm xùm từ thiện.
Trong hình ảnh được chia sẻ trên mạng xã hội, nam danh hài lộ rõ vẻ tiều tụy, mệt mỏi trước nỗi mất mát người thân.
Người nhà cho biết anh khóc rất nhiều trong đám tang.
Giữa tháng 9, mạng xã hội bất ngờ xuất hiện thông tin cho rằng Võ Lê Thành Vinh chỉ là con nuôi của nghệ sĩ Hoài Linh.
Để làm rõ thực hư, anh Thành Vinh đã trả lời báo chí.
Họ muốn nói gì thì nói, tôi vào nhà không quan tâm, chuyện trong nhà, người trong nhà biết, rảnh đâu mà phân bua.
Chuyện trong nhà, người trong nhà còn không biết mà người ngoài biết, hay thiệt.
Kể từ khi clip giải thích về khoản tiền kêu gọi từ thiện, Hoài Linh gần như bốc hơi khỏi làng giải trí và tất cả các nền tảng mạng xã hội.
Rất khó để liên lạc với nam nghệ sĩ.
Thời gian gần đây, một số đồng nghiệp gửi lời chúc mừng sinh nhật Hoài Linh kèm những tấm hình của nam danh hài nhưng cũng không rõ được chụp vào thời điểm nào.
Vào ngày 18 tháng 12 vừa qua, cháu trai nuôi của Hoài Linh, diễn viên trẻ Võ Đăng Khoa, đã bất ngờ tiết lộ sự trở lại của nam danh hài trong bộ dạng già gái, chụp cùng diễn viên Ngân Quỳnh.
Trao đổi với người hâm mộ, Đăng Khoa cho biết đây là dự án phim mới có tên Mến Gái Miền Tây phần 2 sẽ lên sóng vào đầu năm 2024.